Liên quan đến công tác cứu hộ cứu nạn ba tàu cá gặp nạn trên vùng biển Bình Định.
Ban chỉ đạo tiền phương ứng phó bão số 9 đã thống nhất điều động thêm thuyền kiểm ngư.
Cố gắng tiếp cận cứu nạn một tàu cá hiện đang trôi giạt và 26 ngư dân của hai tàu cá bị chìm.
Đồng thời sẵn sàng triển khai máy bay nếu thời tiết thuận lợi.
Dự kiến khoảng từ 20 đến 21 giờ ngày hôm nay, lực lượng cứu hộ sẽ tiếp cận được với các tàu cá đang bị nạn. Hiện nay đã có 2 tàu bị phá nước và trong đó là 26 ngư dân của chúng ta đã phải rời tàu. Còn một tàu Bình Định nữa là còn 12 thuyền viên vẫn ở khu vực đó neo đậu và chờ lực lượng cứu nạn. Ngay sau khi nhận được thông tin thì Trung tâm Quốc gia điều hành tìm kiếm cứu nạn đã tham mưu cho thủ trưởng các cấp và báo cáo với lãnh đạo ủy ban để thực hiện các biện.
Tiếp cận và cứu nạn tàu bị nạn cũng như là các ngư dân chúng ta đang rời tàu ở trên biển.